Tra đã bắt giữ và có đầy đủ chứng cứ để truy tố kẻ thù ác trước pháp luật. Chuyên án thành công đã phần nào xoa dịu được nỗi đau mất mát của gia đình nạn nhân, đồng thời trả lại sự bình yên của một làng quê thuộc huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Mời quý vị và các bạn cùng theo chân những cán bộ điều tra trong suốt 10 ngày truy bắt hung thủ ấy.
Ngày 16 tháng 12 năm 2012, tại địa bàn Buôn Đắc Tua, xã Cư Bui, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Người dân đã phát hiện một nạn nhân gặp nạn và bị vùi lấp ở vườn cao su.
Dấu vết để lại không nhiều.
Hiện trường ít bị xáo trộn, nhưng qua khám nghiệm cho thấy đây có thể là một vụ án mạng.
Cũng từ đây đã bắt đầu một cuộc truy tìm hung thủ do các chiến sĩ thuộc một số đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Lắk thực hiện.
Từ chiều đến tối ngày 15 tháng 12 năm 2012, cả gia đình ở Buôn Đắc Tua tất tả đi tìm con gái.
Hờ Quyên Buôn Giá mới hơn 5 tuổi, đi chơi ở nhà ai mà chưa thấy về.
Người thân tổ chức tìm kiếm nhưng mãi đến chiều tối vẫn chưa thấy.
Thông tin cuối cùng gia đình nhận được từ Hờ Khuyên là đến chơi gần vườn cà phê của nhà dì ruột ở Buôn Đắc Tùa từ trưa cùng ngày.
Suốt hôm đó, bà con trong buôn cùng đi tìm.
Nhưng bóng dáng của Hờ Quyên vẫn bặt tăm.
Đến sáng ngày 16 tháng 12, bà ngoại của Hờ Quyên đã tìm được đôi dép màu hồng của cháu bị bỏ lại trong khu dãy nhà của gia đình ông Nguyễn Văn N.
Cùng buôn cách nhà 1,5 km.
Tìm mãi cho đến gần 9 giờ sáng ngày hôm sau, mọi người mới bàng hoàng đau xót khi thấy Hờ.
Kẻ nào đó ra tay cướp đi mạng sống và vùi lấp trong khu rẫy vắng cách nhà 1,5 km.
Án mạng xảy ra, bà con trong buôn Đắc Tua, xã Cư Bui, huyện Krông Bông rất hoang mang lo lắng.
Bởi vì ở trong buôn từ trước đến nay chưa hề có chuyện như thế xảy ra.
Buôn Đắc Tua, một vùng quê vốn yên tĩnh từ lâu nay của xã Cư Bui, huyện Krông Bông, bây giờ bỗng bị xáo động.
Công an xã Cư Bui đã nhanh chóng triển khai lực lượng xuống bảo vệ hiện trường.
Cũng như nắm bắt những thông tin ban đầu về nạn nhân và địa bàn sống xung quanh. Đi tìm trong đường, đi tìm trong bụi le đó, đi tìm tất cả bụi, đi tìm hết.
Rồi đi tìm chỗ cái đám mì này, đi tìm chỗ đám cà su này mà cuối cùng thấy dép của bé. Nghe có quần chúng nhân dân người ta phát hiện được, chúng tôi cũng huy cũng và làm tốt công tác bảo vệ hiện trường để đến báo cơ quan lên cấp trên.
Trong cái hiện trường đó nó có một cái tang vật mà nó bỏ chỗ đó, nó có một cái cây cao su và nó lấp một cái cục đất và đá.
Trong cái hiện trường mà có con người đó, con bé nhỏ đó.
Công an xã thì nói chung là khoanh cái vùng.
Lúc đó là ban công an xã thì phân công thì chặt cây rồi buộc.
Bảo vệ hết cái xung quanh hiện trường.

rồi cũng làm tốt công an xã cư bùi đã nhanh chóng triển khai lực lượng xuống bảo vệ hiện trường
Nhận được tin báo của công an xã Cư Bui, nhận thấy đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Công an huyện Crong Bông đã gấp rút báo cáo về công an tỉnh Đắk Lắc.
Lực lượng điều tra của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội và Phòng Kỹ thuật hình sự.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để thu thập dấu vết và tìm những bằng chứng của vụ án.
Qua việc khám nghiệm hiện trường và điều tra xác minh ban đầu.
Có nhiều ý kiến cho rằng có thể đây là một vụ việc liên quan đến tả đạo trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số kém hiểu biết.
Nạn nhân Hờ Quyên được tìm thấy trong tư thế bị chôn vội xuống.
Cơ thể có dấu hiệu bị xâm hại, có nhiều vết thương do vật cứng gây ra.
Từ nhiều vật chứng thu thập được tại hiện trường và khám nghiệm.
Cơ quan điều tra đã xác định đây là vụ án xâm hại.
Và kẻ phạm tội đã ra tay để bịt đầu mối.
Tại hiện trường, lực lượng khám nghiệm đã phát hiện một nửa trái bắp nướng còn ăn dở.
Một chiếc dép, đây chính là những căn cứ quan trọng để bước đầu xác định được những manh mối về thủ phạm.
Người nhà nạn nhân cho biết từ chiều ngày 15 tháng 12.
Hờ Quyên Buôn Giá có sang nhà một người dì trong buôn để chơi.
Tại đây, người gì họ có nướng một trái bắp, sau đó nạn nhân cầm trái bắp đi chơi.
Người dì cứ nghĩ là cháu về nhà nên cũng không để ý.
Đến tối mịt không thấy cháu về, lúc đó tất cả người thân mới đổ đi tìm.
Khi khám nghiệm hiện trường thì chúng tôi thấy rằng là cách cái chỗ nơi chôn xác của cháu bé khoảng độ.
Mét, cạnh một cái bụi tre thì còn để lại một cái đôi dép và một nửa trái bắp đang ăn dở được ba hạt.
Thế thì đây là chúng tôi xác định đây là những cái chứng cứ hết sức quan trọng cho cái mở rộng cái hướng điều tra truy tìm thủ phạm.
Và trong cái quá trình xác minh thì trong buôn làng đồng bào dân tộc thì bắp rất là nhiều.
Gia đình nào cũng có bắp và gần hiện trường thì cũng có rẫy bắp.
Thế thì lúc đầu là đi truy tìm và cái xác định cái trái bắp này thì cũng rất là mơ hồ.
Sau đó thì có một cái cháu nhỏ khoảng độ 9 tuổi.
10 tuổi gì đó, là anh em con gì với của cái nạn nhân, thì cũng có cái xác định cho chúng tôi là chính cái nửa cái trái bắp đó đấy là cháu đã nướng và chia cho em ăn.
Với những nhận định từ kết quả khám nghiệm hiện trường, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội đã lập tức báo cáo xin ý kiến chỉ đạo của ban giám đốc công an tỉnh.
Đồng thời xác lập chuyên án và nhanh chóng triển khai các mũi công tác lên đường truy tìm hung thủ.

Với nhận định khả năng hung thủ ra tay vì sợ lộ mặt nên các hướng điều tra đều tập trung vào những người quen biết hay ở gần nhà của gia đình nạn nhân.
Một mũi trinh sát được cử đi xác minh các mối quan hệ của gia đình nạn nhân, từ những người họ hàng đến những quan hệ bạn bè của bố mẹ Hờ Quyên Buôn Giá.
Một mũi trinh sát được cử đi xác minh các thành phần lãng vai hay đến làm công cho người dân ở quanh khu vực gia đình nạn nhân sinh sống.
Những tin tức diễn biến.
Dù là nhỏ nhất đều được các trinh sát liên tục báo cáo về cho ban chỉ đạo chuyên án để tập hợp và phát hiện những dấu hiệu bất thường.
Trên cơ sở những tình tiết thu thập được, càng khẳng định những nhận định ban đầu của ban chuyên án là chính xác.
Nhiều khả năng là người quen thì mới dễ dàng dẫn rủ Hờ Quyên đến khu vực vắng vẻ để giở trò, sau đó ra tay để bịt đầu mối.
Chúng tôi xác định là đối tượng phải là người quen, người tại chỗ.
Bởi vì theo cái đặc trưng.
Các cháu nhỏ trong vùng đồng bào dân tộc thì từ cái kinh nghiệm thực tiễn của chúng tôi thì chúng tôi biết rằng là các cháu nhỏ của trong vùng đồng bào dân tộc ấy, thì hầu hết là các cháu nếu người lạ là nó không theo.
Mà cháu này thì cháu mới 5 tuổi nhưng mà cháu lại rất là thông minh so với con nít trong cái vùng đồng bào.
Và cháu lại không thuộc tiếng phổ thông.
Cho nên là cái việc mà nếu một người lạ rủ đi thì chúng tôi nghĩ rằng là cháu sẽ không có theo.
Và xác định là phải là người thân quen.
Tuy có các vật chứng như chiếc dép và nửa trái bắp.
Song cơ quan điều tra đã không xác định được dấu vân tay do đã bị mờ đi rất nhiều.
Những dấu vết khác cũng chưa mang lại kết quả khả quan.
Thời gian trôi qua, song chân tướng về kẻ thù ác vẫn còn rất mờ nhạt.
Hàng chục đối tượng nổi lên trên cả địa bàn huyện Cờ Rông Bông đã được cơ quan công an xác minh nhưng vẫn chưa tìm ra được hung thủ.
Những đặc điểm về cư dân và địa lý vùng đồng bào dân tộc đã gây rất nhiều khó khăn cho chính lực lượng tham gia phá án.
Đây là địa bàn cư trú chủ yếu của người Mờ Nông.
Ngay cả việc xác định thời gian hàng ngày cũng không dễ dàng đối với đồng bào nơi đây.
Người ta chỉ biết quãng thời gian mặt trời lên cao bằng chừng nào, chứ không biết chính xác lúc đó là mấy giờ mấy phút.
Thậm chí rất nhiều người bà con của Mờ Nông còn không hiểu được tiếng phổ thông.
Nên việc lấy thông tin trực tiếp để đảm bảo yếu tố bí mật cũng khó thực hiện.
Vụ án là được xảy ra từ ngày hôm trước.
Và xác cháu nhỏ thì được chôn vùi lấp ở ngoài rẫy cao su.
Đến ngày hôm sau mới phát hiện ra.
Và giữa cái khu vực dãy thì rất hoang vắng.
Xảy ra tại một cái địa bàn, một buôn đồng bào dân tộc ít người của một cái xã vùng sâu vùng xa, vùng 3 của tỉnh.
Điều kiện kinh tế đời sống rất khó khăn và cái bà con trong buôn đồng bào dân tộc thì cái trình độ còn rất là lạc hậu.
Các cái phương tiện, các cái điều kiện thì.
Hầu như không có gì.
Và các cái thông tin ban đầu thì rất là mơ hồ.
Không có ai biết được cái thông tin về các cái vụ việc này.
Nhưng không vì khó khăn như vậy mà nản chí.
Tập thể cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, phòng kỹ thuật hình sự công an huyện Cờ Rông Bông.
Vẫn quyết tìm cho bằng được thủ phạm gây án.
Các tổ trinh sát tiếp tục có mặt ở địa bàn huyện Buôn Đắc Tua.
Các buôn xung quanh và một số xã khác lân cận thuộc huyện Cờ Rông Bông.
Lãnh đạo ban chuyên án trực tiếp xuống hiện trường để chỉ đạo các tình huống.
Khả năng gây án mà bọn tội phạm thường áp dụng để được các điều tra viên dày dặn kinh nghiệm tính toán một cách kỹ lưỡng.
Trong hơn một tuần lễ, các trinh sát phải ngày đêm bám dưới các buôn đồng bào dân tộc Mơ Nông.
Để lần tìm tung tích kẻ thù ác.
Đây là cái vùng cái đồng bào dân tộc H'Mông.
Cho nên là cuộc sống mình là người Kinh mà.
Cho nên là nó rất là khó khăn.
Để mà nhập vào để hiểu biết được tiếng nói người ta.
Cho nên bắt buộc anh em phải lăn lộn vào cùng với cái đồng bào.
Ở ấy này khác mình sinh hoạt cái mình thăm dò nó khác mình sinh hoạt giống như đồng bào của nó.
Nhưng cuộc sống ở vùng nó rất khó khăn.
Rồi anh em chung với tinh thần nhiệt tình của anh em.
Đi cả đêm cả hôm để mình nắm hết mọi tình hình diễn biến cả cái vùng đó.
Mới nằm đây vào trong một cái buôn.
Một buôn của hầu như là toàn là cái đồng bào thiểu số của mình.
Nhưng mà cái việc cái tiếng nói á, phải nói là nó rất là khó.
Liên tục qua 10 ngày đêm bám sát trong buôn trong xã.
Tiến hành tổng hợp nhiều biện pháp và tập trung rà soát, sàng lọc các đối tượng.
Thậm chí công an xã Cư Bui đã phải yêu cầu toàn thể nhân dân trong buôn khai báo chi tiết về nội dung công việc.
Địa điểm mà họ đã làm trong khoảng thời gian đã được xác định là lúc đối tượng gây án.
Sau khi tập hợp hết lời khai của người dân thì đã phát hiện một số đối tượng khai báo không thành khẩn, thiếu logic.
Trong số những người đó có đối tượng đáng chú ý có tên là.
Y Hồng Buôn Giá.
Đối tượng Y Hông Buôn Giá đã không chứng minh được trong thời gian xảy ra vụ án mình đã đi đâu, gặp ai, làm gì.
Tự y đã vẽ ra một lời khai bịa đặt nhằm che mắt cơ quan điều tra.
Y Hồng Buông Giá đã cố tình đảo lịch trình sinh hoạt của mình từ ngày 16 tháng 12 thành ngày 15 tháng 12 và ngược lại nhằm che giấu tội lỗi của mình.
Trong quá trình mình xác minh, mình sàng lọc hết rồi thì mình nhận định rằng nó.
Đối tượng này không?
Thì mình gọi lên để mình đấu tranh thì đối tượng này nó bằng mọi biện pháp nó tránh né cái thời gian của người ta sinh hoạt.
Cho nên là có thể người ta lợi dụng cái tính chất và cái chỗ đồng bào.
Chứ là ta quên, bảo ta quên, quên nhưng mà người ta lại lấy từ ngày trước đắp ngày sau, ngày sau đắp ngày trước.
Và trong quá trình nói vậy thì các.
Đến cái khoảng thời gian nó xảy ra.
Bởi vì anh em trong quá trình xác định rằng đứa bé đi mất khỏi nhà khoảng thời gian nào đến khoảng thời gian nào.
Thì trong quá trình nói như vậy thì đối tượng này cố tình né tránh mà tìm mọi cách là để mà quanh co bảo đi chỗ này đi khác, làm chỗ này làm chỗ khác.
Rồi anh em tiếp tục lặn lội hết từ phải đi nói chỗ này.
Anh em tiếp tục đi tìm chỗ đó để mà ta xác định rằng có hay không.
Thêm vào đó là việc di chuyển chỗ ở bất thường của đối tượng Y Hông Buôn Giá đã củng cố thêm nhận định về đối tượng gây án.
Từ hơn một năm nay, đối tượng Y Hông Buôn Giá sống tại nhà anh rể ngay gần nhà của cháu Hờ Quyên Buôn Giá.
Thế nhưng ngay sau ngày 16 tháng 12 năm 2012, Y đã chuyển về sống cùng với bố mẹ đẻ của mình cách đấy hơn 1 km mà không rõ lý do.
Và khi bị cơ quan điều tra hỏi về những vấn đề này, đối tượng Y Hông Buôn Giá cũng không biết trả lời thế nào ngoài việc quanh co chối tội.
Thậm chí là đến phút cuối thì có bằng chứng là cục đá được cho là hung khí gây ra vụ án.
Đối tượng Y Hông Buôn Giá vẫn cho rằng cục đá đó y đã nhìn thấy từ trước đó trong lúc đi vệ sinh.

Trước những lập luận sắc bén của điều tra viên, cộng với các tài liệu, chứng cứ khác thu thập được của cơ quan công an, cuối cùng Y Hông Buôn Giá đã phải cúi đầu nhận tội.
Vào ngày 16 tháng 12 năm 2012, khi vừa từ nhà anh rể đi ra thì bắt gặp cháu Hờ Quyên Buôn Giá.
Vừa đi vừa ăn trái bắp nướng.
Do là người cùng buôn nên y đã dễ dàng dụ cháu đi theo mình.
Đi đến chỗ vắng, y đã bịt miệng Hờ Quyên, bế bổng lên, đi qua nhà bỏ hoang, lên chỗ bụi rậm rồi thực hiện hành vi đồi bại.
Sợ bị lộ, y đã đưa Hờ Quyên vào sâu trong rừng cao su, vừa đi vừa dùng hung khí ra tay với nạn nhân.
sau khi gây án tên ác thủ đã lấp vội đất cát và bẻ cạnh cây cao su đẩy lên nạn nhân rồi bỏ về
Bội đất cát và bẻ cành cây cao su đẩy lên nạn nhân rồi bỏ về.
Sau đó y còn điềm tĩnh ra bờ suối để tắm rửa, bỏ hết quần áo mặc lúc gây án, đem vứt xuống suối để phi.

cháu đứng chỗ hẻm nhà thì thấy cháu quyên đi qua từ nhà trên đến về nhà mình
thì cháu đi theo sau cháu quyên đi đến gần chỗ nhà sàn bảo hoang cháu đến đó thì cháu biết miệng sau thì cháu quyên lên đằng sau nhà sàn rồi đi qua đằng sau nhà sàn đến chỗ cái le
Rồi cho thực hiện việc đó.
Chỉ vì một phút thú tính nổi lên trong người, đối tượng Y Hông Buôn Giá đã cướp đi sinh mạng của Hờ Quyên khi nạn nhân vừa mới 5 tuổi.
Với hành vi tội ác của mình, Y Hông Buôn Giá đã phạm tội là hai tội danh đặc biệt nguy hiểm có thể bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm tù hoặc là tù chung thân, cùng với khung hình phạt cao nhất do pháp luật quy định.
Với cái địa bàn khó khăn phức tạp như vậy, rồi vùng sâu vùng xa như thế, mà với cái chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh là phải tập trung làm rõ cái vụ án này.
Đây là một cái vụ án mà nó xảy ra ở tại cái buôn đồng bào, và nếu chúng ta không làm rõ được thì sẽ làm cho bà con có những cái hoang mang.
Thậm chí là có thể là một cái bọn xấu nó sẽ có cái tung tin rồi nó lợi dụng để mà cái xuyên tạc cái sự thật để làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Chúng tôi đã tập trung chỉ đạo quyết tâm và cái lực lượng anh em cán bộ điều tra và điều tra viên rồi trinh sát là được cái huy động rất là tích cực.
Chúng tôi phải sử dụng cả lực lượng trinh sát an ninh của huyện để phối hợp cùng với cơ quan cảnh sát điều tra tập trung rà soát và vận động cá biệt quần chúng.
Sử dụng các đồng chí và người đồng bào dân tộc tại chỗ thông thuộc tiếng Mơ Nông để vào các cái gia đình. Để.
Sàng lọc để vận động đối tượng.
Chúng tôi cho rằng là cái trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ điều tra, trinh sát trong cái vụ việc này là rất là cao.
Sau 10 ngày, bằng nỗ lực kiên trì và các biện pháp nghiệp vụ sắc bén, lực lượng phá án công an tỉnh Đắk Lắk đã tìm được kẻ gây án phẫn uất thương tâm cho cháu gái 5 tuổi.
Vụ trọng án ở Buôn Đắc Tua được làm sáng tỏ đã góp phần giải tỏa sự.
Hoang mang cho người dân trong buôn và xoa dịu nỗi đau cho gia đình bị hại.
Đây cũng là bài học đắt giá cho những kẻ vô nhân tính, coi thường mạng sống của người khác.
Với những chứng cứ xác đáng thu thập được, đối tượng Y Hồng Buôn Y Á đã phải thừa nhận tội lỗi của mình.
Hành trình truy tìm tên sát nhân đã khép lại, nhưng sẽ còn rất nhiều những hành trình khác nữa mà các chiến sĩ công an sẽ tiếp tục phải đi, phải chiến đấu khi xã hội vẫn còn những tội ác, những tên sát nhân như hắn.
Chuyên mục của chúng tôi cũng xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.